Sau ngày đàm phán đầu tiên tại Doha của Qatar, các bên trong tiến trình thương lượng tìm kiếm lệnh ngừng bắn ở dải Gaza đã đưa ra những đánh giá khá thận trọng về khả năng sớm đạt được thỏa thuận.
Theo truyền thông Israel, một quan chức cấp cao nước này đánh giá triển vọng đạt được thỏa thuận tại vòng đàm phán Doha lần này khá kém do vẫn còn khoảng cách lớn trong lập trường của các bên về nội dung trong thỏa thuận.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Qatar, ông Majed Al-Ansari cũng cho rằng triển vọng đạt được thỏa thuận ngừng bắn là ở mức lạc quan thận trọng.
Chúng tôi đã thảo luận một số chi tiết với họ, nhưng còn quá sớm để nói về bất kỳ bước đột phá nào. Chúng tôi lạc quan vì các cuộc đàm phán đã thực sự được nối lại ở Doha.
Liên quan tới tình hình Trung Đông, người phát ngôn Nhà Trắng Karine Jean-Pierre ngày 19 tháng 3 cho biết các quan chức Mỹ và Israel có thể sẽ nhóm họp vào tuần tới.
Để thảo luận về chiến dịch quân sự của Israel ở thành phố Rafah, đồng thời bày tỏ quan ngại sâu sắc về những thông tin liên quan đến nạn đói sắp xảy ra ở Gaza.
Making the wealthy and corporations pay their fair share in taxes, saving our democracy and protecting our democratic institutions, protecting women's reproductive health in the face of relentless attacks from Republican elected. Chúng tôi quan ngại sâu sắc về tình hình nạn đói sắp xảy ra ở Gaza. Bất chấp những nỗ lực liên tục và không mệt mỏi của cả chính quyền và các tổ chức quốc tế, số lượng viện trợ đến tay người dân ở Gaza và đặc biệt là những người cần giúp đỡ nhất vẫn chưa đủ.
Vì vậy, chúng tôi đã nói rằng còn nhiều việc cần phải làm và báo cáo về tình trạng thiếu lương thực ở Gaza.

chúng tôi đã nói rằng còn nhiều việc cần phải làm và báo cáo về tình trạng thiếu lương